các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Số ca nhiễm cộng đồng ở đây đang tăng nhanh. Số liệu do chính quyền Quảng Châu cung cấp tối 11 tháng 4 cho thấy.
Tính từ mười 4 h chiều mùng 10 tháng 4 đến mười 8 h chiều mười một tháng 4.
Thành phố đã ghi nhận 27 ca mắc covid mười chín được xác nhận lây nhiễm trong cộng đồng.
Và 11 ca nhiễm không có triệu chứng.
Toàn bộ 11 quận của Quảng Châu, một thành phố lớn với dân số khoảng 19 triệu người.
Đã bắt đầu đợt xét nghiệm trên diện rộng từ tuần trước.
Tính từ ngày 8 đến 11 tháng 4, Quảng Châu đã ghi nhận tổng số 61 ca lây nhiễm cộng đồng.
Trong đợt bùng phát mới nhất.
Những ca nhiễm này chủ yếu ở quận Bạch Vân và hầu hết các ca nhiễm được phát hiện.
Thông qua việc xét nghiệm các nhóm chủ chốt và những người trong khu vực được kiểm soát.
Chính quyền thành phố Quảng Châu đã nhanh chóng siết chặt các biện pháp kiểm soát dịch.
Người dân từ bên ngoài hiện không thể vào trong thành phố.
Trong khi chỉ những cư dân Quảng Châu có lý do đặc biệt mới được phép rời khỏi đây.
Với điều kiện có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 48 giờ.
Các trường tiểu học và trung học của thành phố.
Đã tạm đóng cửa và áp dụng dạy học trực tuyến cho đến ngày mười bảy tháng bốn.
Trung Quốc hiện đang trải qua đợt bùng phát dịch COVID-19 tồi tệ nhất.
Từ sau làn sóng dịch tại Vũ Hán đầu năm 2020.
Đến nay, Thượng Hải vẫn đang là nơi dịch bệnh hoành hành dữ dội nhất.
Với 26.087 ca nhiễm được ghi nhận trong ngày 11 tháng bốn.
Trong đó chủ yếu là những trường hợp không có triệu chứng.
Thành phố này hiện đã bước vào tuần lễ phong tỏa thứ ba.
Một số phương tiện truyền thông Trung Quốc thừa nhận.
Các biện pháp phòng chống dịch tại Thượng Hải là không hoàn hảo.
Tuy vậy, chính quyền Thượng Hải khẳng định vẫn đảm bảo nguồn cung nhu yếu phẩm thường nhật cho người dân.